Xin được chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, khi số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội liên tục tăng cao, chúng ta không nên đặt nặng con số nữa.
Việc cần làm bây giờ không phải là truy vết, mà nên tập trung vào các ca nặng nguy kịch và ca nguy cơ.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 quận Hoàng Mai, Hà Nội cho biết.
Tình hình dịch bệnh ngày càng căng thẳng hơn do số F ngày càng nhiều, tuy nhiên đa số người dân đều đã được tiêm vaccine nên số ca chuyển nặng ít hơn.
Ông Hải chia sẻ, mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận từ 20 đến 30 ca F0 tình trạng nặng, đến nay bệnh viện đã tiếp nhận 200 đến 300 trường hợp, từ nặng đến nguy kịch.
Các bệnh nhân nặng đến nguy kịch đa số chưa tiêm vaccine, một số tiêm được một mũi, chủ yếu là người cao tuổi từ 80 đến 90 và gần 100 tuổi có bệnh lý nền.
Theo ông Hải, việc cần làm bây giờ không phải là truy vết.
Không làm đồng loạt mà nên tập trung vào các ca nặng, nguy kịch và các ca có nguy cơ để điều trị.
Đặc biệt là việc phát hiện sớm, đưa vào bệnh viện các ca nguy cơ để điều trị, giảm ca chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong.
Ông Hải nhấn mạnh, với F nhẹ, không triệu chứng thì nên ở nhà tự cách ly, tự điều trị.
Họ được phát các gói thuốc do Sở Y tế cung cấp, những trường hợp như vậy chúng ta không cần phải quá quan tâm nữa.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, hiện Bộ Y tế đã có hướng dẫn điều trị F0 tại nhà.
Thực tế nhiều nhà không đạt được những quy định đề ra như nhà cửa không được rộng rãi, lo ngại một người bệnh lây nhiễm thì những người khác là F1.
Ông Hải nói.
Tuy nhiên, tôi nghĩ chúng ta nên cho họ ở nhà, người nọ chăm người kia, theo dõi sát, phát hiện nguy cơ nặng.
Nếu đưa đến thu dung là gánh nặng cho ngành y tế, người bệnh không vui, nhân viên quá tải.
Chúng ta hoàn toàn có thể cho người bệnh ở nhà tùy theo triệu chứng của người bệnh thay vì điều kiện chúng ta đặt ra.
Ông cũng cho rằng nên có nhiều đội y tế lưu động.
Y tế phường.
Y tế khu phố để phát hiện chuyển nặng và đưa lên tuyến trên kịp thời.
Trước tình hình dịch bệnh phức tạp như hiện nay, kịch bản Hà Nội 5.000 ca nhiễm trong ngày có thể xảy ra khi Tết Nguyên đán cận kề.
Vậy người dân làm thế nào để đón Tết an toàn?
Với số ca mắc mới vẫn liên tục tăng như hiện nay, Hà Nội nhiều khả năng sẽ phải đối mặt với kịch bản 5.000 ca nhiễm mỗi ngày thay vì 2.000 ca như hiện nay.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải, Phó giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19.
Tại Đại học Y Hà Nội cho biết. Tình hình dịch Covid-19 hiện tại tại Hà Nội trở nên căng thẳng hơn, số lượng bệnh nhân F0 ngày càng nhiều.
Đa số bệnh nhân đã được tiêm vaccine, tỷ lệ bệnh nhân nặng ít hơn. Tuy nhiên, khi số lượng F nhiều thì bệnh nhân nặng nhiều theo.
Tại bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, hiện ngày nào cũng có từ 20 đến 30 ca trường hợp nhập viện vì tình trạng nặng như vậy.
Cho đến nay, bệnh viện chúng tôi tiếp nhận gần 200 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Với số lượng bệnh nhân nặng điều trị như vậy.
Cũng như các bác sĩ dự kiến, đây mới là giai đoạn 2 của bệnh viện.
Công suất tối đa của bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 có thể đạt từ 500 đến 700 giường bệnh, dự kiến 500 giường.
Tuy nhiên, giai đoạn 2 bệnh viện đang điều trị cho 200 bệnh nhân để đảm bảo chất lượng.
Có nguồn nhân lực và trang bị phù hợp, nếu thêm bệnh nhân nữa thì sẽ rất đông.
Trong số 200 F0 nặng mà có đến 40 đến 60 bệnh nhân thở máy là một con số rất lớn.
Khi đó khối lượng công việc của nhân viên y tế là vô cùng nhiều.
Không chỉ điều trị mà kim chăm sóc luôn cho bệnh nhân.
Bởi các F vào viện điều trị đều không có sự hỗ trợ của người thân.
Toàn bộ sinh hoạt, điều trị do nhân viên y tế phụ trách.
Tết Nguyên đán cận kề, nhiều nhận định cho rằng số ca mắc sẽ tăng lên.
Bệnh viện đã chuẩn bị kế hoạch 1.500 nhân viên tham gia điều trị f.
Trong đó có trường Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, các bệnh viện tại Hà Nội.
Và một số bệnh viện khu vực miền Bắc.
Số lượng bác sĩ, học viên tại Đại học Y Hà Nội khá đông.
Chúng tôi đã dự kiến huy động các đồng nghiệp này đến hỗ trợ trong thời gian gần Tết.
Nếu số lượng và nhu cầu bệnh nhân nặng nhiều hơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải cho hay.
Có ngày, nhân lực điều động chưa kịp đến, tôi cũng cảm thấy sức nóng nhất định.
Khi số lượng bệnh nhân thở máy nhiều hơn, bệnh nhân nặng nhiều nữa.
Một số nhân viên thấy sức nặng, nóng của nó.
Chúng tôi thường xuyên giữ liên lạc với trường Đại học Y Hà Nội.
Với bệnh viện cơ sở 1 để điều động nhân lực một cách kịp thời nhất.
Tết Nguyên đán sắp tới, chúng ta vẫn có một số hoạt động vui chơi ngày Tết.
Có thể thấy rằng khi Covid-19 xảy ra, chúng ta nên sống chậm hơn một tí cũng là hay.
Ở với gia đình cũng là chuẩn mực.
Mọi người hoàn toàn có thể có một cái Tết vui vẻ đầm ấm trong chính gia đình của mình.
Để phòng tránh dịch, chúng ta có thể gọi điện chúc Tết và các biện pháp chúc Tết từ xa.
Thay vì lại tập trung tại khu vui chơi nào đó rất đông người.